Tại tỉnh Lâm Đồng, trong thời gian qua đã có hàng loạt công trình nhà ở với kiến trúc biệt thự ngang nhiên mọc lên trên đất quy hoạch lâm nghiệp thuộc tiểu khu 157A, khu vực Quảng Thừa, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Dù không có giấy phép xây dựng, song những công trình khá quy mô này vẫn được triển khai đến khâu hoàn thiện trong thời gian dài mà không gặp bất cứ trở ngại nào. Điều này đang gây ra nhiều thắc mắc trong dư luận. Đây là một trong những công trình.

Khi mà triển khai đó, cái việc mà xử phạt vi phạm hành chính thì đến cái bước mà cưỡng chế thì mới thấy được, chứ còn bây giờ là tiếp tay không là chưa phát hiện được, đúng không? Còn ai tiếp tay và tiếp tay như thế nào thì có pháp luật.
Nên khi mà tổ chức cưỡng chế tháo dỡ nhà dân thì những người mà họ thiệt hại, họ khai báo ai bảo kê thì lúc đó mới rõ được.
Còn bây giờ thì coi như là mình trình tự để xử lý theo quy định.
Thì cái chuyện mà điều tra là còn chưa phát hiện ra, chứ còn nữa cái còn bảo kê hay không là khi mà dỡ nhà thì mới thấy được cái việc này.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt yêu cầu đơn vị liên quan tổ chức thanh tra trách nhiệm quản lý trật tự xây dựng, quản lý đất đai tại các phường xã trực thuộc, đặc biệt là với các địa bàn có điểm nóng về vi phạm xây dựng.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.